Ngày 30 tháng 12, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình phối hợp với tổ chức Oxfam tại Việt Nam.
Tổ chức hội nghị công bố kết quả thực hiện dự án Dân chấm điểm M-Score năm 2019.
Và đánh giá kết quả 4 năm thực hiện dự án trên địa bàn tỉnh từ năm 2016 đến năm 2019.
Dự án dân chấm điểm M-Score được triển khai tại tỉnh Quảng Bình từ đầu năm 2016.
Với ba hợp phần chính là dân chấm điểm tại trung tâm hành chính công tỉnh.
Tại trung tâm một cửa của 7 huyện, thị xã, thành phố và một số cơ sở khám chữa bệnh trong tỉnh.
Qua 4 năm thực hiện dự án, có 41.477 lượt người dân được gọi điện để phỏng vấn chấm điểm dịch vụ hành chính công và y tế.
Qua khảo sát cho thấy, mức độ hài lòng của người dân với trải nghiệm làm thủ tục dịch vụ hành chính công cấp tỉnh và cấp huyện.
Ở mức 9 trên thang điểm 10 tối đa. Đối với dịch vụ y tế, điểm số trung bình luôn ở mức 4 trên thang điểm 5 tối đa.
Theo đánh giá của tỉnh Quảng Bình, dự án Dân chấm điểm không chỉ thiết lập một cơ chế đánh giá chất lượng dịch vụ công cho người dân.
Một cách đơn giản, thuận lợi, hiệu quả mà còn tạo ra phương thức giám sát, đánh giá chất lượng dịch vụ công cho các cơ quan nhà nước và cơ quan dân cử.